Tại tỉnh Quảng Ngãi, hàng trăm nghìn mét khối đất đá tuyến đường huyện Tây Trà đi xã Trà Sinh.
Có thể đổ ập xuống bất cứ lúc nào, đe dọa tính mạng người dân đi qua khu vực này.
Hiện chính quyền địa phương vẫn chưa có giải pháp khắc phục.
Tại khu vực cầu sông Tang, xã Trà Dinh, hàng trăm mét khối đất đá ngổn ngang hai bên đường.
Nhiều tảng đá lớn chắn giữa cầu sông Tang, che khuất tầm nhìn và cản lối đi của người dân.
Tuyến đường huyện Tây Trà đi xã Trà Sinh có khoảng 5 điểm sạt lở từ các đỉnh núi.
Nhiều vết nứt, vết lõm trên đỉnh núi mới xuất hiện, đe dọa tính mạng người dân vùng ven.
Theo Ủy ban Nhân dân xã Trà Sinh, đợt mưa lũ cuối năm 2017 gây sạt lở núi tại khu vực này.
Khoảng 100.000 mét khối đất đá cần phải được di chuyển đi nơi khác để đảm bảo an toàn.
Tuy nhiên, cần kinh phí khoảng 23 tỷ đồng mới có thể di chuyển hết khối lượng lớn đất đá đi nơi khác.
Do kinh phí quá lớn nên huyện Tây Trà chưa thể khắc phục.